Tiễn Covid là ca khúc do Vụ Truyền thông và Thi đua khen thưởng Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống phối hợp với nhạc sĩ, ca sĩ Lê Thị Hiếu thực hiện.
Nhằm tuyên truyền lan tỏa tinh thần chống dịch của các cấp các ngành.
Góp phần vận động người dân nâng cao ý thức tự bảo vệ mình, bảo vệ cộng đồng.
Ca khúc Tiễn Covid được Lê Thiện Hiếu viết, có giai điệu reggae, pop.
Pha chút nhạc điện tử vui tươi, dễ nghe.
Thông qua ca khúc này, anh mong muốn truyền tinh thần lạc quan.
Phấn chấn và mạnh mẽ cho cộng đồng giữa dịch COVID-19.
Hơn nữa, việc sử dụng các yếu tố dân gian pha trộn với chất nhạc hiện đại.
Khiến ca khúc dễ nhận được sự đồng cảm từ đông đảo người nghe.
Đồng thời tạo nên nét riêng biệt cho tiễn Covid.
Phần điệp khúc của bài hát là lời nhắn thiết tha của ca sĩ gửi đến cộng đồng.